Đợt dịch thứ năm với 425 ca mắc cúm AH7N9 tại Trung Quốc và đang có những diễn biến phức tạp với số ca tử vong tăng nhanh.
Trước tình hình trên, vào chiều tối qua ngày 20 tháng 2, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có cuộc họp trực tuyến với Văn phòng đáp ứng dịch khẩn cấp EOC.
Và các đại diện các bộ ngành, các viện để có các biện pháp phòng chống dịch xâm nhập vào Việt Nam.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, đây là đợt dịch thứ 5 với 425 ca mắc cúm AH7N9 tính từ tháng 10 năm 2016 tại Trung Quốc.
Diễn biến dịch cúm Ah7N9 đang diễn ra phức tạp với tốc độ gia tăng nhanh chóng và tỷ lệ tử vong cao, gần 50% số ca mắc.
Virus cúm Ah7N9 có nguồn gốc từ gia cầm, gây nhiễm trên gia cầm nhưng gia cầm lại không có biểu hiện triệu chứng.
Chính vì vậy, việc phát hiện cúm Ah7N9 trên da cầm rất khó khăn.
Trong khi đó, người bị nhiễm virus này lại có biến chứng nặng nhanh chóng, gây tỷ lệ tử vong cao.
Vì vậy, Tổ chức Y tế Thế giới đã khuyến cáo cần có sự giám sát mạnh mẽ tại cộng đồng.
Virus cúm Ah7N9 tăng nhanh tại Trung Quốc, tuy nhiên các đặc tính của virus lại chưa có gì thay đổi.
Mặc dù đây là đợt dịch thứ năm tại đây nhưng virus này lại không gây chết trên da cầm.
Vì vậy việc giám sát trên người là rất quan trọng.
Chúng tôi đặc biệt lưu ý các bạn nên tập trung vào những nơi có hoạt động vận chuyển gia cầm mạnh mẽ.
Bên cạnh đó, cần tăng cường nhận thức của cán bộ y tế trong việc chủ động giám sát các ca bệnh nặng.
Đặc biệt là có các biểu hiện viêm phổi nặng do virus.
Theo đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thời gian gần đây đã phát hiện hai ổ dịch cúm Ah5N1 tại tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Nghệ An.
Một ổ dịch vừa được phát hiện tại tỉnh Nam Định trong ngày hôm qua 20 tháng 2.
Và trên 4.600 con da cầm đã được tiêu hủy.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết, trước tình hình trên.
Việt Nam cần nâng cao công tác phòng chống dịch xâm nhập qua đường biên giới.
Vì dịch tại Trung Quốc đang áp sát các tỉnh biên giới của nước ta. Thì đề nghị là đối với các cơ quan, đặc biệt kể cả nông nghiệp cũng như là bên y tế, là tăng cường cái việc giám sát, mở rộng cái diện giám sát. Chúng ta đã có cái hướng dẫn về mặt giám sát rồi, nhưng mà chúng ta mở rộng hơn cái giám sát tại các bệnh viện, tại các cơ sở dựa trên cái mà SARI chúng ta làm tới 12 điểm giám sát cúm quốc gia. Nhưng mà nếu có yếu tố nguy cơ là có yếu tố tiếp xúc với gia cầm.
Trước đó, ngành y tế đã chủ động giám sát và sàng lọc các tuyếp cúm trên 3.540 trường hợp nghi ngờ mắc.
Và kết quả đều âm tính với cúm Ah7N9, cúm Ah5N1.
Hoạt động này sẽ được tiếp tục thực hiện chặt chẽ tại các cửa khẩu, cơ sở y tế và tại cộng đồng.